Bộ Thương mại Mỹ mới đây đã công bố kết luận cuối cùng của đợt rà soát hành chính thuế chống bán phá giá lần thứ 12.
Đối với sản phẩm cá cha, ba sa nhập khẩu từ Việt Nam.
Theo kết luận cuối cùng của Bộ Thương mại Mỹ, ba doanh nghiệp Việt Nam là Golden Quality, Việt Phú và Tafisco.
Bị áp mức thuế suất là 2,39 đô la Mỹ một kg, trong khi đó bốn doanh nghiệp khác bị áp thuế là 0,69 đô la Mỹ một kg.
Trong năm vừa qua, thuế chống bán phá giá và chương trình thanh tra cá da trơn là hai rào cản kỹ thuật và thương mại lớn nhất.
Đối với cá tra Việt Nam muốn xâm nhập vào thị trường Mỹ.
Với mức thuế quá cao, hiện nay còn rất ít doanh nghiệp lớn bám trụ được tại thị trường này.
Trong khi đó, nhiều dự báo cho thấy nguồn cung cá tra của Việt Nam trong năm 2017 sẽ thiếu hụt trên 40% so với nhu cầu nhập khẩu.
Tình trạng này còn kéo dài cho đến quý 1 năm 2018 do nguồn cá giống bị ảnh hưởng từ những cơn mưa đầu mùa.